Tuy không phải là những cán bộ, nhân viên tuyến đầu trực tiếp tham gia chữa trị phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng có những người vẫn luôn thầm lặng ngày đêm gìn giữ môi trường, vệ sinh xanh sạch đẹp.
Đó là những người công nhân môi trường, họ hàng ngày vẫn phải gồng mình thu gom, vận chuyển xử lý rác thải.
Để hạn chế tối đa mầm móng dịch bệnh phát tán ra môi trường.
Gần nửa đêm, khi các gia đình đang chìm trong giấc ngủ, cũng là lúc người công nhân vệ sinh môi trường này.
bắt đầu công việc của mình.
Đối với họ, đây không chỉ là công việc mưu sinh, mà đó còn là trách nhiệm, nghĩa vụ với cộng đồng.
Công việc của mình phải như vậy, phải đảm bảo cho người dân người ta sạch sẽ cả thành phố.
Công việc vẫn phải làm để phục vụ cho nhân dân, rồi phục vụ cho đất nước, rồi phục vụ cho mọi người sạch sẽ thành phố của mình.
Đặc thù công việc là tiếp xúc với nhiều nguồn thải khác nhau.
Trong đó có nguồn thải có nguy cơ lây nhiễm dịch COVID-19 từ những trường hợp chưa phát bệnh.
Vì vậy, ngoài việc thực hiện xử lý rác theo đúng quy trình, thì mỗi công nhân cũng phải tuân thủ và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo khuyến cáo của các ngành chức năng.
Chúng tôi cũng được công ty đấy, được cấp trên là cũng trang bị đầy đủ cho và hướng dẫn cách phòng chống dịch.
Thì đâm ra là cũng không chúng tôi cũng yên tâm làm việc.
Khẩu trang các thứ là chúng tôi đều được cấp hết đầy đủ, bảo hộ, phòng tốt cho mình thì lại không có gì phải lo. Đấy, cho nên là chúng tôi cũng yên tâm làm việc.
Những ngày này, mỗi người hạn chế ra đường, ít tụ tập quán xá hơn.
Nhưng không vì thế mà lượng rác thải sinh hoạt hàng ngày ít đi.
Bỏ qua những nguy hiểm luôn thường trực của dịch bệnh.
Với họ, việc duy trì môi trường xung quanh sạch sẽ, thông thoáng là một trong những giải pháp hạn chế lây lan dịch bệnh.
Có bất cứ rác nơi đâu là chúng tôi phải thu gom hết.
Đấy, và chúng tôi cũng phải làm.

Không thể để bẩn được.
Vì cái này bây giờ nó cũng là cái vệ sinh.
Nó cũng là ngăn chặn cái virus đấy.
Thì là chúng tôi cố gắng làm thật đầy đâu đến đấy.
Có trách nhiệm với xã hội, môi trường.
Cùng với các y bác sĩ, những người công nhân vệ sinh môi trường.
Họ xứng đáng là anh hùng thầm lặng trên mặt trận chống lại đại dịch COVID-19.
Dù tiếng mưa kia dẫu có.
Nặng hạt hơn.
Cũng không thể át đi tiếng chổi của những người công nhân này.